Được ví như lá chắn sống trên sông Tiền và sông Hậu, bảo đảm an toàn cho người và phương tiện khi tham gia lưu thông.
Đồng thời kiểm soát và ngăn chặn tình trạng lây lan dịch bệnh COVID-19 trên các ngã sông vào nội địa.
Những tháng qua, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang đã và đang phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Trong công tác khoanh vùng dập dịch, ghi nhận trên địa bàn huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Là huyện Cù Lao với nhiều cửa ngõ tiếp giáp thông thương trên đường thủy, Phú Tân được xem là địa bàn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Dễ làm phát sinh nguồn dịch từ các địa bàn khác, nhất là trong giai đoạn bùng phát dịch bệnh như hiện nay.
Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát đường thủy đã triển khai nhiều biện pháp tuần tra kiểm soát trên các tuyến sông trọng yếu.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ lây lan dịch bệnh vào nội địa.

Để là lưu thông trên đường thủy. Bộ phận y tế địa phương được tăng cường tại khu vực test nhanh, tạo điều kiện thuận lợi trong công tác kiểm tra, giám sát.
Việc thực hiện an toàn phòng chống dịch cho người và phương tiện lưu thông.
Qua đó, việc tầm soát và kiểm soát lượng người và phương tiện ra vào các cửa ngõ trên sông cũng được siết chặt hơn.
Công tác tuần tra kiểm soát luôn được triển khai 24 trên 24 giờ, khép kín các tuyến đường thủy tiếp giáp với huyện Phú Tân.
Chốt chặn kiểm soát các cửa ngõ từ bên ngoài vào, các ngã kênh vào nội địa huyện. Một mặt kịp thời phát hiện các trường hợp vi phạm phòng chống dịch.
An toàn giao thông đường thủy, một mặt tranh thủ công tác tuyên truyền nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh cho nhân dân.
Vào mùa này thì nó là mùa nước lên, cái thủy triều nước chảy rất là xiết, mưa bão nên cái việc tuần tra kiểm soát của anh em rất là nhiều khó khăn.
Trên sông thì nó rất là mênh mông, đôi khi cái mình xác định hướng nó cũng khó, đâu phải chỉ muốn cập vô một cái phương tiện là mình cập liền vô được.
Mình phải đảm bảo khi mình cập vô, mình tránh được cái sóng để va đập giữa cái phương tiện mình và phương tiện mình cần kiểm tra.
Mình phải đảm bảo được cái tốc độ để mình kiểm soát.
Thứ hai là phải đảm bảo những nguyên tắc về mình tham gia trong giao thông thủy để mình đảm bảo được tính mạng mình là trước nhất để mình mới được bảo vệ được tính mạng cho người dân.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng đã bố trí 15 cano.
5 tàu chiến đấu và lập 17 chốt trên các tuyến sông lớn, trong đó có 10 chốt có test nhanh COVID-19 trên địa bàn 7 huyện, thị xã, thành phố.
Với quyết tâm không để dịch bệnh xâm nhập vào nội địa, đảm bảo mọi điều kiện an toàn cho người và phương tiện tham gia khi mùa lũ đang đến gần.